Cách đây 3 ngày, Công ty Cổ phần Cải thiện Môi trường Việt Nhật, đơn vị trực tiếp thí điểm làm sạch sông Tô Lịch.
Đã tiến hành thả cá coi, cá chép Nhật Bản và cá chép Tam Dương để chứng minh chất lượng nước sau xử lý bằng công nghệ nano.
Tuy nhiên đến sáng nay 19 tháng 9 đã xuất hiện tình trạng cá chết và nổi trên mặt nước.
Theo người dân, tình trạng cá coi có hiện tượng chết và bơi chậm đã xuất hiện từ trưa ngày 18 tháng 9.
Theo nhiều người nuôi, cá koi Nhật Bản là loại cá cảnh khá khó nuôi ngay cả với những người nuôi chuyên nghiệp.
Để có được những hồ cá đẹp và cá coi khỏe mạnh, đòi hỏi phải có sự chăm sóc kỹ lưỡng.
Vì vậy, việc một vài con cá coi chết tại sông Tô Lịch không phải là điều quá ngạc nhiên.
Trước đó ngày 16 tháng 9, các đơn vị chức năng đã tiến hành lấy mẫu nước sông Tô Lịch tại đây sau thời gian thí điểm để đánh giá.
Dự kiến đầu tháng 10 tới sẽ công bố kết quả của đợt thí điểm này.